Tại Hà Nội, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt của thành phố Đà Nẵng.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng, an ninh của thành phố.
9 tháng đầu năm 2016, tình hình kinh tế xã hội của Đà Nẵng tiếp tục có chuyển biến tích cực.
Các chỉ tiêu kinh tế, dịch vụ, du lịch, sản xuất công nghiệp, nông nghiệp đảm bảo tiến độ kế hoạch.
Thu ngân sách đạt khá so với dự toán và tăng cao so với cùng kỳ các năm trước.
Các chính sách hỗ trợ doanh nghiệp gắn với các hoạt động khởi nghiệp từng bước phát huy hiệu quả.
Kịp thời giải quyết khó khăn vướng mắc cho doanh nghiệp triển khai dự án, nhất là các doanh nghiệp quy mô lớn.
Biểu dương những thành quả mà Đà Nẵng đã đạt được, nhưng Thủ tướng nhắc nhở Đà Nẵng phải cố gắng không được thỏa mãn với những gì mình đang có.
Thủ tướng cũng biểu dương Đà Nẵng đã không chấp nhận dự án làm ảnh hưởng môi trường trong thời gian qua.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng chỉ rõ những tồn tại hạn chế của Đà Nẵng, hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp vẫn còn nhiều khó khăn.
Tình hình thu hút đầu tư nước ngoài đạt thấp cả về số dự án và số vốn, chưa có dự án làm động lực để phát triển.
Với tầm nhìn của Đà Nẵng là trung tâm du lịch sinh thái, là điểm đến của các nhà đầu tư.
Thủ tướng yêu cầu cần có chiến lược giải pháp để phấn đấu trong giai đoạn này, không được chủ quan.
Đà Nẵng cần phải chú trọng phát triển du lịch, có tầm nhìn và chiến lược nhằm khẳng định thương hiệu thành phố du lịch.
Từ nay đến cuối năm 2016, Đà Nẵng cần tập trung rà soát và có giải pháp thực hiện quyết liệt hơn nữa.
Nhằm phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ năm 2016, tạo tiền đề triển khai hoàn thành tốt kế hoạch 5 năm 2016 2020.